Chúng tôi ghé vào thăm một chị phụ nữ đang thu hoạch lục bình để tìm câu trả lời.
Những đám lục bình được chị cẩn thận cắt bỏ phần lá và phần rễ, chỉ giữ lại phần thân lục bình với những khoảng cách thật đều nhau.
Cứ khoảng 50 đến 60 cọng lục bình là chị bó chúng lại thành một bó lớn.
Chị cho biết, lục bình này do chị trồng, mỗi ngày đều cắt thu hoạch.
Khi chúng lớn xấp xỉ 60 cm. Đó cũng là thứ kiếm ra tiền mà.
Ngày trước, cứ thấy lục bình trôi tấp trước sông nhà là người ta lấy sào chống đuổi nó đi.
Còn ngày nay, chị cũng như nhiều nông dân khác ở Tháp Mười.
Lại chống xuồng đi gom từng đám lục bình về nuôi ngay tại bến nhà.
Cũng cực khổ gian nan lắm, vì phải chọn cho được đám lục bình lớn.
Bởi lục bình mẹ đẻ lục bình con, dễ tạo đám theo ý đồ của nhà nông.
Xem ra thân phận Lục Bình đã đổi đời từ đây.
Và đời sống của người nông dân chân lấm tay bùn cũng khá lên theo.
Công đoạn cắt hái lục bình chỉ là phần dạo đầu của công việc thú vị của vợ chồng chị Trúc.
Đang dành thời gian nhàn rỗi của việc đồng áng mùa nước để tăng thu nhập.
Mà theo chị Trúc cũng đủ tiền ra tiền vô cho hai đứa nhỏ ăn học.
Thì ra, đám lục bình như thân phận trôi theo dòng đời của những người khốn khó ngày xưa.
Bây giờ lại là một.
Nghề mà nhiều nhà nông khắp vùng đồng bằng sông Cửu Long ưa thích.
Đó chính là nghề nuôi lục bình để đan thành phẩm những mặt hàng thủ công mỹ nghệ.
Người miền Tây cũng lạ.
Hiếm có chuyện nông nhàn, ngay cả khi đồng lúa đã chìm sâu dưới làn nước lũ.
Họ cũng không để cho cái tay, cái chân rảnh rang.
Mà xứ này cũng lạ, có cái tưởng chừng bỏ đi, có hại, vậy mà họ lại nghĩ ra được cách kiếm tiền.
Mà có phải nhọc công đi xa, tìm kiếm hay xoay đồng vốn đồng liếng gì cả.
Cứ như chuyện làm ăn có thể nhìn thấy ở khắp mọi.
nói như chị trúc toàn cây nhà lá dường thôi nói như chị trúc toàn cây nhà lá dường thôi
cứ quanh quanh quẩn quẩn ngay cả cây nắng cũng của quê mình chứ có đâu xa cũng chẳng ai đòi mình phải lên ca lên kiếp
Cả cái nắng cũng của quê mình, chứ có đâu xa, cũng chẳng ai đòi mình phải lên ca lên kiếp.
Cứ rảnh tay sau khi lo cho ao cá là nghề chính, lo xong cơm nước cho cha con sắp nhỏ là ngồi vô đan.

Người ta làm thẳng thét mà nếu như người ta ngồi sọng.
Ngày người hai ba bộ. Cái này cũng như chi nhánh nhỏ rồi nó lấy về đây cái nó giao cho mình lại đó mình.
Lấy mình hỏi ừ bộ này nhiêu vậy đó, cái mình lấy về mình đương, đương xong mình đem giao. Cái này tự.
Mình đi học chứ người ta không có tới nhà dạy. Đương thành phẩm mới đương được cái giỏ này, nếu mà đương.
Không được thì đương tháo mất tháo hoài à. Cái này nghề mình cũng cứng rồi, mình cũng đỡ học có ngày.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
Dường như với người nông dân chân lấm tay bùn miền Tây, ai cũng thuộc nằm lòng câu ca về hoa.
Lục bình. Có một loài hoa mang mang sắc tím, thân bồng bềnh theo con nước đầy vơi, không chân đứng.
Trên quê hương trôi nổi, nở ngút cho đời những nụ triều khơi. Thân lục bình em trôi trên sông lớn.
Và hôm nay, những nhánh lục bình quá đỗi bình thường kia, qua bàn tay tài hoa của những người.
Nông dân chân chất đã tìm đường ra sông lớn là đây. Cây lục bình xuất xứ từ Nam Mỹ, được.
Du nhập vào Việt Nam khoảng đầu thế kỷ 20, do đó trong tiếng Việt mới có tên bèo tây.
Ngày nay, lục bình lại được biết đến như một loại nguyên liệu chủ yếu để làm hàng thủ công.
Mỹ nghệ xuất khẩu. Bởi cọng lục bình sau khi phơi khô, sơ chế, có thể chế biến, dùng để bện.
Thành dây, thành thừng, rồi dệt thành chiếu, hàng thủ công hay bàn ghế.
Mùa nước nổi.
Các làng nghề đang lục bình phát triển khắp mọi nơi ở Đồng Tháp, An Giang, Tiền Giang, Vĩnh Long, Cần.
Thơ, bởi lượng lục bình làm nguyên liệu về nhiều và lục bình đang độ sung sức nhất. Có thể nói, nghề.
Đan lục bình đang tạo ra công ăn việc làm, làm tăng thêm thu nhập cho những ngày nông nhàn trong.
Tháng nước và ngày càng nhiều nơi đã trở thành nghề mưu sinh cho hộ gia đình của làng, của xóm.
Người đan lục bình, phần đông là chị em phụ nữ và trẻ con trong làng, không thể ra biển nước.
Mưu sinh như trai tráng lực điền mà thu nhập xem ra cũng không kém phần giảm sút so với nghề cá mắm.
Cái hay của nghề này ở chỗ, tuy chỉ là nghề phụ, nhưng do khéo tay và chịu thương chịu khó, khi đã quen tay quen.

Sao?
Sau này có lục bình thì bắt đầu.
Thì mình kéo vô mình nuôi.
Hồi trước thì coi như thời gian mình mần ít.
Thì mình ở dưới sông nó trôi gì.
Mình kéo lại mình đương đủ.
Sau lỡ cái đường nhiều quá.
Không đủ.
Thì tất nhiên mình có cái bãi rộng.
Mình phải nuôi.
Mình nuôi nuôi rồi cái mình đương cũng không đủ nữa.
Thì mình phải mua.
Mua thì những bà con nào mà chưa có học đương được.
Đó thì người ta đi cắt.
Đi cắt rồi về phơi bán lại cho mình.
Rồi mình mới nuôi.
Bộ này như nó được 45 ngàn.
Mình mần mình mua.
Mình mua lục bình rồi.
Rồi mình chi phí ra rồi.
Thì còn hết 20.
Mình còn được là cũng ba mấy ngàn. Rồi.
Nhưng mà gia đình thì hoặc ba người, bốn người.
Coi như mần cái này là nói mần một mình không có được.
Coi như là mần hết gia đình.
coi như là mặn hết gia đình
Con cháu đi học về miễn quẩn.
Đứa nào cắt lục bình được thì cứ cắt.
Đứa nào châm công được cứ châm.
Được hết, tất cả được hết.
Còn những mấy cái khó khăn thì để cho mình làm. Lục bình trôi nổi trên sông, bềnh bồng theo nước, mênh mông tháng ngày, lang thang.
lục bình trôi nổi trên sông
Từ những chiếc giỏ xách, thùng đựng đồ đến những sản phẩm nội thất tinh xảo như thảm treo tường, giá gương, bàn ghế, vân vân. Nhiều chủ cửa hàng mỹ nghệ ở Sài Gòn cho biết.
Sản phẩm được làm từ cây lục bình mềm.
Dễ tạo dáng.
Và nhuộm màu tốt hơn nhiều.
So với các chất liệu khác.
Hơn nữa lại là hàng thủ công.
Nên giá cả cũng vừa phải.
Chính vì thế mà nhiều người có xu hướng.
Chọn vật dụng và đồ nội thất.
làm từ loại cây này.
Nơi phố hội ồn ào tấp nập hôm nay.
Dòng chảy cuộc sống.
Luôn làm người ta có cảm giác.
Như muốn dừng lại.
Muốn lắng động.
Với hình ảnh quê nhà.
Khi bất chợt nhận ra một món đồ xinh xinh.
Từ lục bình quá đổi thân thương.
Lục bình vẫn trôi.
Như trăm năm trước.
khi đời mình đã mất rồi
Miền đất lạ.
Nhưng dòng chảy hôm nay.
Đã đưa lục bình về gần lắm.
Với phong vị quê nhà.
Gần lắm với cuộc sống phong lưu.
Sáng tạo không ngừng.
Của những người nông dân mùa nước nổi.